Bộ Giao thông Vận tải đang khẩn trương hoàn thành việc báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án đường sắt tốc độ cao trên trục Bắc Nam.
Để trình Quốc hội theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, đồng thời thực hiện các quy trình, thủ tục thẩm định, thẩm tra và kinh phí liên quan đến dự án theo quy định của pháp luật.
Đây là dự án quan trọng của quốc gia, có vai trò to lớn trong sự phát triển của đất nước.
Vì vậy dự án này nhận được rất nhiều sự quan tâm.
Chung quanh nội dung này, phóng viên truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Ngọc Đông, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Trước hết xin cảm ơn Thứ trưởng đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân. Thưa Thứ trưởng,

Vì đây là một cái phương thức nó rất là hấp dẫn trên cái tuyến Bắc Nam với điều kiện địa lý và kinh tế của Việt Nam.
Kết nối các cái thành phố, các cái trung tâm của các tỉnh lỵ trên suốt các cái tuyến mà từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Và với cái chiều dài khoảng độ 1.645 cây số, chúng tôi nói rằng đây là một cái tuyến đường sắt có thể là một trong đường sắt dài nhất trên thế giới.
Nếu chúng ta hướng tới tốc độ cao, cái nghiên cứu đánh giá tổng hợp lại kinh nghiệm trên thế giới.
Và trên cơ sở đó phân tích cái điều kiện Việt Nam và xác định cái lộ trình phát triển cho nó là cái có thể nói là quy mô.
Rồi các điều kiện mà nghiên cứu nó chứng tỏ ra là một dự án hết sức quan trọng.
Vâng, với quy mô rất là lớn như Thứ trưởng vừa chia sẻ thì tuyến đường sắt tốc độ cao Bắc Nam này sẽ được đầu tư ngay trên toàn tuyến hay là đầu tư theo phân kỳ, thưa Thứ trưởng?
Thực tế là.
Chúng ta trình là dự án sẽ trình một lần về chủ trương đầu tư.
Một trong những điều tại sao chúng ta phải trình đó là cái dự án nó đòi hỏi là phải kết nối được.
Cuối cùng nó sẽ là kết nối được giữa khu Hà Nội với thành phố Hồ Chí Minh.
Mặc dù chúng ta phát triển nhưng không thể là phát triển một lúc mà có thể cả một tuyến 1.000 trên 1.600 cây số.
Do đó chúng ta sẽ phát triển theo phân kỳ từng cái đoạn, cung đoạn ưu tiên.
Mà cung đoạn ưu tiên được xác định trên cơ sở nó là cái nhu cầu vận tải.
Và nhu.
Cầu vận tải của từng đoạn nó khác nhau, do đó cái thời gian đầu tư và đưa vào khai thác cũng sẽ khác nhau.
Những đoạn mà theo xác định ưu tiên từ trước kia cũng đã xác định và bây giờ cũng khẳng định lại.
Đó là ví dụ như Hà Nội đi Vinh, Thành phố Hồ Chí Minh Nha Trang đoạn ưu tiên.
Sau đó là những cái đoạn kế tiếp theo đó là những đoạn ưu tiên và chúng ta phát triển dần.
Chúng tôi có xác định một lộ trình về nghiên cứu và đầu tư trong vòng khoảng 30 năm.
Đường sắt cao tốc Bắc Nam là một dự án có thể nói là lớn nhất của Bộ Giao thông Vận tải từ trước tới nay.
Vậy thì xin Thứ trưởng cho biết là Bộ sẽ tính toán như thế nào để thu hút được nguồn lực và đặc biệt là nguồn vốn để đầu tư cho dự án này?
Huy động nguồn lực ấy, chúng ta sẽ hướng tới đa dạng trong huy động nguồn lực.
Cũng như là bài học kinh nghiệm trên thế giới, đó là tư nhân đối với đường sắt này.
Chủ yếu là đầu tư vào vấn đề đầu máy toa xe và những cái trang thiết bị cũng như là khai thác.
Thế còn hạ tầng thì phải sự can thiệp rất lớn của nhà nước và chúng ta cũng phải xây dựng những cái cơ chế để chúng ta thu hút được tư nhân đó.
Đây là một cái nội dung mà phải nói là rất là phức tạp, rất là khó khăn, tại vì chúng ta phải cách một cái bối cảnh rất là dài trong viễn cảnh phát triển.
Và chúng ta cũng phải xem xét kinh nghiệm trên thế giới trong cái này và phải xem xét cái điều kiện pháp luật của Việt Nam để nó thích hợp với lại cái nội dung này.
Một lần nữa xin cảm ơn Thứ trưởng.